Vòng 3 cuộc thi English Champion 2017 chính thức khởi tranh với nhiều hình thức thi hoàn toàn mới.
Lần đầu tiên English Champion tổ chức thi theo hình thức đấu loại trực tiếp để tìm ra thí sinh đại diện mỗi khối.
Khu vực phía Bắc và phía Nam tham dự vòng chung kết được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 4 tới.
Sự xuất hiện của cựu quán quân mùa giải English Champion 2014 Đỗ Nhật Nam.
Một cái tên đã quá quen thuộc với khán giả cả nước trong vòng thi thứ ba English Champion 2015.
Như thổi bùng lên ngọn lửa quyết tâm chinh phục những giải thưởng cao nhất của các thí sinh có mặt tại vòng 3 cuộc thi English Champion năm nay.
English Champion này là một sân chơi rất là tốt để cho tất cả các bạn trẻ ở khắp Việt Nam.
Có thể là được trải nghiệm một cái cuộc thi theo tiêu chuẩn quốc tế.
Mà lại có thể là được luyện tập trình độ tiếng Anh của mình một cách.
Một cách cao nhất, ở trong một trình độ cao nhất.
Và khi mà cháu tham dự cuộc thi English Champion này.
Mặc dù nó rất khác so với cuộc thi Chess Champion những năm gần đây.
Nhưng mà nó đã tạo cho cháu một sân chơi rất là tuyệt vời để có thể là làm quen được với những bạn.
Mà cũng rất là giỏi về tiếng Anh, mà không chỉ giỏi về tiếng Anh.
Và giỏi về những môn học khác nữa.
Và lại càng truyền cho cháu thêm một ngọn lửa để có thể là tiếp tục đam mê với việc học tiếng Anh.
Và học tập các môn học khác bằng tiếng Anh nữa.
Còn đây là những gương mặt mới của English Champion 2015.
Hơn 500 thí sinh đến từ 17 tỉnh thành trên cả nước đã tập trung tại hai địa điểm.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để tham gia vòng 3 của cuộc thi theo hình thức đấu loại trực tiếp.
Với chủ đề Tiếng Anh thay đổi thế giới, cuộc thi muốn truyền cảm hứng, khơi gợi sức sáng tạo.
Bản lĩnh tự tin cùng năng lực tiếng Anh của những thế hệ công dân toàn cầu.
Và format cuộc thi cũng vì thế mà thay đổi theo hướng tiệm cận với những cuộc thi theo tiêu chuẩn quốc tế.
Kỳ thi năm nay mang đến cho thí sinh những cơ hội rất tốt để các bạn thể hiện năng lực không chỉ về tiếng Anh.
Mà cả trong lĩnh vực khác như toán, khoa học, kiến thức xã hội.
Ngoài ra, yếu tố tâm lý cũng rất quan trọng.
Các em cần vượt qua áp lực khi thi đấu loại trực tiếp, tự tin thể hiện quan điểm, cá tính riêng biệt khi đối diện với ban giám khảo trong phần thi thuyết trình.
Cuộc thi English Champion năm nay có tỷ lệ thí sinh đến từ các tỉnh thành tăng rõ.
đây là một lý do
Đây là một tín hiệu đáng mừng bởi điều này cho thấy cuộc thi English Champion đã thực sự là một sân chơi của tất cả các em học sinh trên cả nước, không phân biệt khu vực địa lý.
Dù các em ở đâu, các em cũng có quyền được rèn luyện học hỏi, thể hiện bản thân, thi tài và tìm kiếm các cơ hội phát triển học tập.
Cuộc thi English Champion mùa thứ 5 năm 2007, ban tổ chức cuộc thi đã có những thay đổi nhất định về format và về format đề thi và các vòng thi.
Để chắc chắn là tìm ra được những thí sinh xứng đáng nhất bước vào vòng chung kết của cuộc thi.
Năm nay với sự thay đổi, thứ nhất là chúng tôi có 4 vòng thi thay vì 3 vòng thi như mọi năm.
Vòng thi thứ nhất thì vẫn bám sát với cái khung chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo để đo khả năng tiếng Anh của các học sinh.
Vòng thi thứ hai thì các con sẽ thi toán và khoa học bằng tiếng Anh. Chúng tôi đo khả năng sử dụng tiếng Anh chứ không chỉ đơn thuần là đo trình độ tiếng Anh thông thường.
Vòng thi thứ ba với 4 trạng thi thì ban tổ chức mong muốn là không chỉ đo về khả năng sử dụng tiếng Anh, khả năng dùng tiếng Anh.
Và chúng tôi mong muốn là qua đó đo sự tự tin, bản lĩnh của thí sinh khi mà các con tham gia vào một cái vòng thi rất là thách thức.
Việc tạo ra những sân chơi bổ ích như English Champion đang được ví như một luồng gió mới trong dạy và học tiếng Anh ở.

Điều này đã phần nào khắc phục được những hạn chế lâu nay của việc học tiếng Anh trong hầu hết các trường phổ thông.
Đó là yếu về kỹ năng nghe, nói, đồng thời khuyến khích các em dùng tiếng Anh như một công cụ để chinh phục tri thức.
Hy vọng với những hiệu quả thiết thực, những sân chơi này sẽ được tiếp tục đầu tư, duy trì và hoàn thiện hơn trong tương lai.